Công an quận 1 tp Hcm cho biết vừa đấu tranh triệt phá, bắt giữ một băng nhóm chuyên trộm cắp xe máy vào buổi trưa tại khu vực trung tâm thành phố.
Ba đối tượng bị bắt giữ khi đang giao xe máy vừa trộm cắp đưa đi tiêu thụ gồm Trần Trọng Mạnh sinh năm 1990, có ba tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Thọ Tuấn Anh sinh năm 1997 có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và Phạm Văn Lợi sinh năm 1980 có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua kiểm tra, công an thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã đi trộm xe máy trên địa bàn tp hcm, tài sản sau khi trộm cắp được sẽ đưa đi tiêu thụ ở Tây Ninh, Long An.
Bước đầu qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn quận 1 và 3 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn quận 3.
Hiện vụ việc đang được Công an quận 1 tiếp tục mở rộng điều tra và làm rõ, truy bắt những đối tượng liên quan và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.